Thưa quý vị, thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống COVID-19 6 giờ sáng nay cho biết.
Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc mới đều liên quan đến Đà Nẵng.
Trong đó tại Quảng Nam 3 ca và Hà Nội là 1 ca.
Ca bệnh 714 là bệnh nhân nam 42 tuổi, có địa chỉ tại Phúc Diễn, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Là nhân viên điều hành xe buýt.
Bệnh nhân có tiền sử đi du lịch cùng với gia đình tại Đà Nẵng từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 7.
Bệnh nhân có lịch trình đi lại phức tạp.
Các bệnh thứ 715, 716, 717 tại tỉnh Quảng Nam có độ tuổi từ 42 đến 45 tuổi.
Trong đó một bệnh nhân là F1, con gái của bệnh nhân 500.
Là em của bệnh nhân 547, bệnh nhân 625.
Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân 456.
Và tính đến 6 giờ ngày hôm nay, ngày 6 tháng 8.
Việt Nam có tổng cộng 717 ca mắc covid mười chín.
Trong đó thì 8 ca đã tử vong.
Vào chiều ngày hôm qua, ngày 5 tháng 8.
Bác sĩ điều dưỡng của thành phố Hải Phòng.
Đã lên máy bay vào sân bay Phú Bài.
Để chi viện cho chiến trường chống dịch COVID-19 ở thành phố Đà Nẵng.
Đoàn 33 cán bộ y tế gồm 9 bác sĩ, 24 điều dưỡng.
Đến từ những bệnh viện hàng đầu của thành phố Hải Phòng.
Có trình độ kinh nghiệm thuộc ba chuyên ngành.
Nội hô hấp, hồi sức cấp cứu và truyền nhiễm mà Đà Nẵng cần hỗ trợ.
Bằng tinh thần tình nguyện, quyết tâm chia lửa với thành phố.
Kết nghĩa Đà Nẵng, đội ngũ cán bộ y tế của thành phố Hải Phòng.
Mong muốn sẽ hoàn thành thật tốt nhiệm vụ chữa bệnh cứu người.
Giúp thành phố vượt qua đại dịch COVID-19 lần này.
Vào tối ngày hôm qua mùng 5 tháng 8, lực lượng quản lý thị trường Đà Nẵng.
Bất ngờ kiểm tra căn tin khu nhà trọ 98.
Có địa chỉ 100 đường Nguyễn Lương Bằng, phường Hòa Khánh Bắc.
Quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện và tạm giữ 11 thùng cắt tông và nhiều hộp khẩu trang rời.
Chứa hơn 29 khẩu trang không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, anh Nguyễn Văn Phú sinh năm 1993.
Trú tại Quảng Bình là chủ lô hàng, đồng thời là người thuê trọ.
Bán tại căn tin khu nhà trọ, không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ cũng như tính hợp pháp.
Của lô hàng này. Hiện Cục Quản lý Thị trường Đà Nẵng.
Đã lập biên bản niêm phong, tạm giữ toàn bộ số khẩu trang trên.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong một diễn biến khác vào tối ngày hôm qua.
Bộ Y tế tiếp tục ra thông báo khẩn đề nghị hành khách.
Trên chuyến bay VN 7198 từ Đà Nẵng đến Hà Nội.
Vào ngày 24 tháng 7, liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất.
Để được tư vấn hỗ trợ.
Những hành khách này cần gọi điện đến các đường dây nóng.
Cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc gần với mình 1900.

0949 396 115 CDC Hà Nội.
Tất cả những trường hợp trên cần khai báo y tế trực tuyến.
Tại tờkhaiyt vn.
Hoặc tải ứng dụng ncov từ địa chỉ ncov vn.
Và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.
Đồng thời cài đặt ứng dụng Bluezone.